Liên quan đến vụ án mạng tại trung cư mini trên địa bàn phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội phối hợp với Công an quận Cầu Giấy, Công an phường Quan Hoa.
Cùng các lực lượng nghiệp vụ đã bắt giữ được hung thủ khi đối tượng đang lẩn trốn tại tỉnh Quảng Bình và di lý về Hà Nội.
Hung thủ gây ra vụ án được xác định là Phùng Văn Vinh, sinh năm 1994, trú tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Bước đầu Vinh khai nhận là đối tượng chuyên chăn rắt gái mại dâm.
Giữa đối tượng và nạn nhân có mối quan hệ quen biết và mâu thuẫn nợ nần dẫn tới việc đối tượng ra tay sát hại nạn nhân.
Cụ thể, Vinh khai cho nạn nhân vay 80 triệu đồng.
Chiều ngày 12 tháng 4, Vinh đến căn hộ của nạn nhân để đòi tiền.
Nhưng nạn nhân chỉ trả được 6 triệu đồng và nói sẽ hoàn trả số còn lại sau.
Mâu thuẫn xảy ra, Vinh đã dùng dao đâm liên tiếp khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Vinh đã lấy đi ba điện thoại di động và 4 triệu đồng của nạn nhân rồi nhanh chóng bỏ trốn.
Đến tối ngày 15 tháng 4, Vinh bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Quảng Bình.